Chuẩn bị vào vụ mới thả nuôi tôm hùm, nhưng nguồn tôm giống tự nhiên trong nước đang khan hiếm.
Phần lớn ngư dân Phú Yên phải mua tôm nhập từ Philippines chưa qua kiểm dịch.
Trong khi đó, hầu hết các địa phương đều chưa có quy hoạch chi tiết vùng nuôi tôm, dẫn đến thường xuyên phát sinh dịch bệnh.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Phú Yên.
Hiện loại giống tôm hùm sao nhập từ Philippines có giá 350.000 đồng một con, tôm trong nước giá 400.000 đồng một con.
Còn tôm hùm xanh Philippines có giá 40.000 đồng một con, tôm đánh bắt ngoài tự nhiên ven biển trong nước giá 60.000 đồng một con.
Khan hiếm giống tôm hùm tự nhiên, hầu hết ngư dân Phú Yên phải mua tôm Philippines về thả nuôi.
Sau một thời gian nuôi, tôm bị nhiễm bệnh và lây lan ra toàn vùng nuôi, dẫn đến chết hàng loạt.
Trước thực trạng trên, ngành thú y tỉnh Phú Yên khuyến cáo ngư dân cần chú trọng chọn tôm giống có nguồn gốc rõ ràng và được ngành chức năng kiểm dịch.
Đặc biệt, các địa phương cần có quy hoạch chi tiết vùng nuôi và tuân thủ lịch thời vụ, tránh nuôi tôm tự phát, phát sinh và lây lan dịch bệnh. Thì.
Đối với sông Cầu á, thì họ làm cái quy hoạch chi tiết về nuôi con tôm hùm. Đó, thì họ phân vùng, đó, phân tố.
Tuy nhiên là đối với những cái đối tượng khác thì chưa có một quy hoạch nào cả chi tiết cả.
Tôi nói thẳng luôn, kể cả cái con tôm tôm sú tôm thẻ cũng có cái quy hoạch chi tiết nào cả.
Toàn là kế hoạch tổng thể rồi từ.
Các cái dự án trước đây, ví dụ như Bàn Thạch, dự án 73 của Bàn Thạch chỉ xác định 500 hecta để cho nuôi tôm hạ lưu sông Bàn Thạch.
Tuy nhiên bây giờ nó gần 1.000 hectare.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn vừa ban hành kế hoạch giám sát chuỗi sản xuất tôm, bảo đảm an toàn dịch bệnh.
Phấn đấu trong năm 2017, cả nước khoảng 10% số cơ sở sản xuất tôm giống có quy mô sản xuất.
Mỗi năm trên 1 tỷ tôm giống được đăng ký chứng nhận cơ sở an toàn dịch bệnh theo quy định.
Có ít nhất một doanh nghiệp là cơ sở nuôi tôm có chuỗi sản xuất bảo đảm an toàn dịch bệnh theo tiêu chuẩn của Tổ chức Thú y Thế giới OIE để có thể xuất khẩu tôm nguyên con và các sản phẩm tôm đi các nước.